hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
quản chế hai năm sau khi chấp hành xong án phạt tù
Chế 2 năm sau khi chấp hành xong án phạt tù. Cáo trạng của Viện Kiểm sát Nhân dân trong khoảng thời gian từ ngày 13 tháng 6 năm 2018 cho đến ngày 31 tháng 12 năm.
2020, Nguyễn Lân Thắng đã trực tiếp tham gia trả lời phỏng vấn các trang mạng và được đăng tải lên Internet 12 video clip có nhiều nội dung tuyên truyền thông tin tài liệu nhằm chống nhà nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Bên cạnh đó, bị cáo Nguyễn Lân Thắng còn tàng trữ hai tài liệu dạng sách có ba.
Nội dung tuyên truyền thông tin xuyên tạc, phỉ báng chính quyền nhân dân, 14 nội dung tuyên truyền thông tin bịa đặt gây hoang mang trong nhân dân, 14 nội dung tuyên truyền thông tin gây chiến tranh tâm lý, 12 nội dung xuyên tạc vu khống xúc phạm uy tín của tổ chức, danh dự và nhân phẩm của cá nhân.

Pháp luật về đất đai cho một hộ gia đình ở phường Ngọc Trạo, thị xã Bỉm Sơn, gây thiệt hại hàng trăm triệu đồng.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh đang tiếp tục điều tra theo quy định của pháp luật.
Buôn lậu gần 3.400 tấn hạt điều thô, Đặng Văn Tuấn, giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên sản xuất thương mại Tuấn Thịnh.
Có địa chỉ tại phường Long Phước, thị xã Phước Long của tỉnh Bình Phước, đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Phước.
Phối hợp với Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh khởi tố bắt tạm giam để điều tra về hành vi buôn lậu.
Khoảng thời gian từ năm 2017 đến năm 2021, Đặng Văn Tuấn đã sử dụng pháp nhân của công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên sản xuất thương mại Tuấn Thịnh.
Nhập khẩu hơn 3.600 tấn hạt điều thô để sản xuất xuất khẩu.
Nhưng sau khi nhập khẩu về, Tuấn chỉ tiến hành xuất ra hơn 46 tấn nhân điều, tương đương với gần 250 tấn hạt điều thô để xuất khẩu.
Còn lại gần 3.400 tấn hạt điều thô trị giá hơn 154 tỷ đồng.
Tuấn không xuất khẩu mà tự ý chuyển tiêu thụ trong nước nhằm thu lợi bất chính.
Vào ngày 26 tháng 7 năm 2022, Cục Hải quan tỉnh Bình Phước đã quyết định khởi tố vụ án buôn lậu xảy ra tại công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên sản xuất thương mại Tuấn Thịnh.
Và chuyển giao cho cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Phước điều tra theo thẩm quyền.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Hưng Yên vừa ra quyết định khởi tố vụ án và khởi tố bị can đối với Nguyễn Ngọc Hưng.
Là giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn sản xuất thương mại và dịch vụ An Phúc Hưng về tội trốn thuế.
Tài liệu điều tra quá trình điều hành hoạt động kinh doanh trong 2 năm 2020 và 2021.
Nguyễn Ngọc Hưng, giám đốc công ty, đã thiết lập 195 hợp đồng mua bán và các chứng từ đầu vào khống với hơn 100 cá nhân ngoài địa bàn tỉnh Hưng Yên.
Với số tiền hơn 14 tỷ đồng.
Sau đó Hưng đã sử dụng các hợp đồng mua bán và chứng từ đầu vào không hợp pháp này để hạch toán hàng hóa, nguyên liệu đầu vào.
Trong hoạt động phát sinh nghĩa vụ thuế, làm giảm số tiền thuế thu nhập doanh nghiệp mà công ty phải nộp.
Qua đó đã trốn thuế thu nhập doanh nghiệp gần 2 tỷ đồng.